Ảnh hưởng do trận mưa lũ, lũ ống, lũ quét vừa qua, tại tỉnh Điện Biên, nhiều nơi bị ảnh hưởng nặng nề, đặc biệt là ở huyện Cực Tây, vùng sâu, vùng xa, xã Mường Nhé.
Nhiều hộ gia đình đã tay trắng khi nhà cửa, đồ đạc bị cuốn trôi theo dòng nước lũ.
Suối Nậm Ma vẫn hung dữ sau một ngày càn qua các bản làng. Nhà gỗ bị cuốn trôi hoặc xiêu vẹo trực chờ đổ sập bất cứ lúc nào.
Anh Sùng A Xía là hộ gia đình bị lũ cuốn trôi mất căn nhà gỗ trong rạng sáng 25 tháng 6.
Bao năm từ ngày định cư lập bản, đây là trận lũ để lại hậu quả nặng nề nhất đối với anh.
Mưa to là mưa cả đêm đấy, 11 1 giờ sáng là chúng tôi giải về bảo cho vợ con là giải đi, mưa to quá, sợ lắm đấy.
Ngoài thiệt hại về nhà cửa hoa màu, lũ dữ còn gây đứt gãy.
Cuốn phăng một cây cầu treo, làm cô lập hoàn toàn một bản bên kia suối.
Những ngày qua, công tác khắc phục sự cố sau thiên tai đã được chính quyền địa phương nhanh chóng thực hiện. Ngay sau khi nhận được thông tin thì đối với ban chỉ đạo thì chúng tôi đã tập trung chỉ đạo và phân công cho các thành viên trong.
Chỉ đạo theo phương án và trước mắt là đã tập trung ngay lực lượng bao gồm công an và quân sự với lực lượng dân quân của xã để phối hợp với các xã để tổ chức nhất là tuyên truyền và vận động hỗ trợ những các hộ dân nhà bị ngập, bị trôi để di chuyển lên địa điểm mới.
Đến ngày 26 tháng 5, huyện Mường Nhé đã có 7 nhà tạm bị trôi, hơn 40 ngôi nhà bị sạt lở ngập lụt, một số tuyến đường như Sen Thượng Pama, quốc lộ 4H bị sạt lở.
Nguy cơ các bản làng bị chia cắt rất dễ xảy ra do nhiều cầu treo đã bị sói lở, sạt sụt mố cầu.
Hiện tình hình mưa lũ trên địa bàn tỉnh Điện Biên vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Nhiều địa phương tiếp tục có nơi mưa vừa, mưa to đến rất to, lũ, lũ quét trên các sông suối và sạt lở đất có khả năng xảy ra. Đối với ban chỉ đạo thì chúng tôi cũng phân công các thành viên trong ban chỉ đạo phụ trách và rà soát đi chỉ đạo trực tiếp ở địa bàn của từng xã. Thứ nhất là rà soát về tình hình về thiệt hại và thứ hai nữa là
Tỉnh Điện Biên đã ban hành công điện yêu cầu các sở ngành, ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các địa phương.
Chuẩn bị lực lượng sẵn sàng ứng cứu người, tài sản, kiên quyết di rời các hộ dân nằm trong vùng có nguy cơ cao về sạt lở, ngập lụt, lũ ống, lũ quét.
Đặc biệt lưu ý ở các khu vực hai bên sông suối, hạ lưu các ao, hồ, đập.